Bảo hiểm y tế, nhất là bảo hiểm xã hội tự nguyện, không chỉ đơn thuần là tìm đến nhà vận động, mà quan trọng hơn cả là hiểu người dân cần gì để cung cấp thông tin và thông qua tuyên truyền để làm thay đổi nhận thức của người dân, khiến họ tin tưởng, yên tâm và tự nguyện tham gia. Cái bảo hiểm xã hội thì mới đầu thì là cũng khó khăn lắm, người dân người ta cũng chưa nghe được về cái đóng bảo hiểm xã hội là như nào, chỉ biết là công chức viên chức nhà nước thì mới được về hưu. Nhưng sau khi trên truyền thông của nhà nước nói về là người nông dân.
Làm sao để số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện năm nay tăng hơn năm trước là bài toán khó đối với nhiều bảo hiểm xã hội tỉnh thành.
Thay vì chờ người dân đến đăng ký tham gia như trước, thì nay các cán bộ bảo hiểm xã hội địa phương đã chủ động và trực tiếp tới cơ sở, từng địa bàn, từng cụm dân cư để tuyên truyền.
Việc vận động người dân không cào bằng chung chung.
Đây là một buổi tuyên truyền của cán bộ đại lý thu xã Tam Dân, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đối tượng hướng đến của chị Trần Thị Tuyến là những tiểu thương buôn bán tại chợ có nguồn thu nhập ổn định.
Với cách làm này, chỉ trong thời gian ngắn, chị Tuyến đã phát triển được hàng chục đối tượng.
Đầu tư trong cái vận động thì nay dân cũng được hiểu biết thêm về cái quyền lợi để tham gia.
Nhưng mà đa số các người dân thì hiện nay là gia đình họ đã tham gia một số hình thức bảo hiểm khác.
Nên họ cũng muốn tham gia bên cái bảo hiểm xã hội này.
Nên tôi cũng triển khai thôi đầu tư cho mình là trong cái bảo hiểm là cái mức thấp nhất.
Dạ, gia đình em là tham gia hai vợ chồng.
Vì thông qua những cái lợi ích của mà mình biết được cái lợi ích của bảo hiểm xã hội.
Rất là có lợi cho bản thân của mình và gia đình, cho nên là cũng tham gia.
Có lợi ích, có điều kiện mua thì tốt lắm chứ.
Lúc nghỉ hưu cũng có lương hưu.
Ấy là còn muốn lắm mà con còn học.
Đi từ từ rồi.
Để nâng cao nhận thức của người dân về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Quảng Nam còn triển khai nhạc chờ tuyên truyền chính sách này.
Đồng loạt trên hệ thống các nhà mạng điện thoại di động.
Nhờ các giải pháp này mà số người tham gia trên địa bàn tỉnh Quảng Nam nâng lên 9.304 người.
Phân nhóm đối tượng đó là một cái mà chúng tôi cũng đang đặt ra.
Để mà không riêng gì cách tiếp cận về truyền thông.
Mà còn có nhiều vấn đề.
Trong đó có vấn đề là thu, quản lý và duy trì cái hỗ trợ mức đóng.
Chúng tôi cũng đang tập trung ở những khu vực mà có người dân đông dân cư.
Ở thị trấn Thị Tứ có thu nhập tương đối khá.
Còn đối với Yên Bái, tỉnh miền núi và có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Năm 2020, do ảnh hưởng của dịch bệnh covid 19.
Việc tuyên truyền chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện đến người dân.
Khắc phục khó khăn này, Bảo hiểm xã hội tỉnh Yên Bái tận dụng những giai đoạn.
Khi dịch bệnh được kiểm soát để phối hợp với bưu điện, đại lý thu tổ chức các buổi tư vấn.
Giải đáp chính sách bảo hiểm xã hội tự nguyện trực tiếp đến từng người dân.
Tôi cũng thấy là cũng lợi thôi, nhưng mà nhiều người cũng đang đóng.
Nhưng tôi thì cũng đang cân nhắc là rồi là cũng mua cho hai vợ chồng.
Để sau này mình cũng khỏi về nhà gánh nặng cho con cái.
Để mà tăng cái tỷ lệ đối tượng tham gia bảo hiểm.
Xã hội phường Minh thì phường chúng tôi thì thường xuyên tuyên truyền.
Trên các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên hệ thống loa truyền thanh của phường.
Và chúng tôi là lồng gắn các buổi tuyên truyền trong các cuộc họp của các đoàn thể chính trị xã hội.
Để tuyên truyền tới đoàn viên, hội viên và lồng gắn vào cuộc họp của tổ dân phố.
Để tuyên truyền các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế đến với nhân dân trên địa bàn phường Hợp Minh.
Ủy ban nhân dân phường Hợp Minh đã chỉ đạo đối tượng mà đại lý thu là đến tận nơi.
Các hộ dân với phương châm là đến từng nhà rà từng đối tượng, tuyên truyền cho nhân dân.
Bên cạnh đó, một giải pháp cũng được Bảo hiểm xã hội tỉnh thực hiện trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Đó là tăng cường tuyên truyền trên các phương tiện phát thanh truyền hình.
Bằng nhiều thứ tiếng của đồng bào dân tộc thiểu số để phổ biến chính sách đến người dân vùng sâu, vùng xa.
Tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng của tỉnh có xây dựng kế hoạch làm cái gì, tháng nào, tuần nào.
Và phương pháp làm thế nào?
Thế còn tuyên truyền trực quan thì chúng tôi có ba lô áp phích khẩu hiệu để treo ở những cái khu dân cư.
Để như vậy là người dân nhận thức được.
Thế rồi là in cái hệ thống tờ rơi, tờ gấp để phát đến từng hộ gia đình.
Thế và đặc biệt là cái hệ thống đại lý.
Đại lý thì đến từng xã rồi, từng xã, cộng tác viên đến từng thôn bản rồi.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chủ động đổi mới phương pháp truyền thông.
Theo hướng linh hoạt để đáp ứng.
Kịp thời với bối cảnh thực tiễn, những vấn đề mang tính thời sự, vấn đề nóng.
Kết hợp hài hòa giữa tuyên truyền thường xuyên và truyền thông theo chiến dịch.
Theo chủ đề truyền thông cao điểm.
Đặc biệt, lần đầu tiên Bảo hiểm xã hội Việt Nam phối hợp với Bưu điện Việt Nam.
Tổ chức thành công lễ ra quân hưởng ứng tháng vận động triển khai bảo hiểm xã hội toàn dân.
Tuyên truyền vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện trên quy mô toàn quốc.
Sau ngày ra quân tuyên truyền, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã vận động được hơn 30.000 người dân.
Tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Khẳng định đây là một đúng là chính sách của nhà nước, nó khác biệt với các cái tổ chức thương mại khác. Đảng và nhà nước có cơ chế chính sách ủng hộ, Đảng và nhà nước có cơ chế chính sách để đảm bảo cái quỹ này được bền vững. Chúng tôi cho rằng là cái việc này thì không những chỉ là cái trách nhiệm của ngành bảo hiểm xã hội mà nó đòi hỏi là chúng ta phải có cái sự lãnh đạo, chỉ đạo rất chặt chẽ và rất quyết tâm của cấp ủy Đảng, chính quyền.
Nhờ kết hợp đồng bộ nhiều giải pháp với các thông điệp tuyên truyền gần gũi, thiết thực.
Truyền tải được giá trị nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước đối với nhân dân thông qua các chính sách an sinh này.
Cũng như quyết tâm thực hiện bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân.
Của cả hệ thống chính trị, người dân đã nhận thức sâu sắc hơn về lợi ích.
Và tính nhân văn của chính sách bảo hiểm xã hội, góp phần bảo đảm an sinh xã hội. Phần cuối của chương trình mời quý vị và các bạn theo dõi.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé